Việt Nam đã tiến hành các hoạt động chính thức trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Mở đầu cho nhiệm kỳ thành viên Hội đồng Bảo an 2020-2021.
Nhân dịp này, Việt Nam đã đề xuất và nhận được sự tán thành cao của tất cả các nước ủy viên Hội đồng Bảo an.
Trong việc tổ chức một phiên thảo luận mở về thúc đẩy tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc vào ngày 9 tháng 1.
Và mở một cuộc họp về hợp tác giữa UN và ASEAN trong duy trì hòa bình và an ninh quốc tế vào ngày 23 tháng 1.
Thời điểm Việt Nam đảm nhận vị trí Chủ tịch Hội đồng Bảo an có ý nghĩa.
Biệt bởi đây là tháng đầu tiên kỷ niệm 75 năm thành lập Liên Hợp Quốc.
Cũng là 75 năm ký hiến trương Liên Hợp Quốc, đồng thời Việt Nam cũng bắt đầu năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Lễ khởi động năm Chủ tịch ASEAN 2020 được tổ chức vào chiều ngày 6 tháng 1.
Tại trụ sở Chính phủ với sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 cùng các đại sứ các nước ASEAN.
Các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định với vai trò là Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam sẽ phát huy những thành quả, tiếp nối nỗ lực của các kỳ chủ tịch tiền nhiệm.
Để cùng các thành viên định hướng phát triển cộng đồng ASEAN đến năm 2025.
Và xa hơn để cộng đồng ASEAN hòa bình và ổn định, đoàn kết và thống nhất, thịnh vượng và bền vững.
Cộng đồng ASEAN sẽ kết nối hiệu quả trong nội khối và hội nhập sâu rộng với các nước bên ngoài vì mục tiêu hợp tác và phát triển.
Do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lào Thonglun Sinsulit đồng chủ trì.
Tại kỳ họp, hai bên đánh giá cao về kết quả hợp tác toàn diện giữa hai nước trong năm 2018.
Thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung thực hiện tốt các tuyên bố chung và thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều năm 2020 tăng từ 10 đến 15%, mở rộng hợp tác đào tạo nguồn nhân lực.
Phối hợp xây dựng chiến lược hợp tác giữa hai nước 10 năm tới.
Ngay sau kỳ họp, các nội dung trên đã được cụ thể hóa bằng các văn kiện do hai chủ tịch Ủy ban hợp tác hai nước ký kết.
Ngày 6 tháng 1 tại trụ.
Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Motegi Toshimitsu đang có chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đề nghị hai nước tăng cường củng cố tin cậy chính trị thông qua các chuyến thăm cấp cao.
Khuyến khích doanh nghiệp Nhật Bản tiếp tục mở rộng đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam và tạo điều kiện thuận lợi để nông thủy sản Việt Nam tiếp cận thị trường Nhật Bản.
Thủ tướng mong Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ Việt Nam hỗ trợ cải cách hành chính và xây dựng chính phủ điện tử.
Thủ tướng mong muốn Nhật Bản tiếp tục ủng hộ lập trường của ASEAN và Việt Nam về bảo đảm hòa bình, an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không trên Biển Đông.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Ngày 7 tháng 1 tại Viên Chăn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã tiếp thân mật đoàn đại biểu Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Việt Nam.
Do Viện trưởng Lê Minh Trí làm trưởng đoàn đang có chuyến.
Thăm và làm việc tại Lào. Tại các buổi tiếp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotou yêu cầu Viện Kiểm sát tối cao hai nước tăng cường phối hợp, triển khai hiệp định mới một cách nhanh chóng và hiệu quả, thúc đẩy để không chỉ tăng cường hợp tác với các viện kiểm sát nhân dân các tỉnh có chung đường biên giới, mà cả các viện kiểm sát nhân dân ở cấp huyện có chung đường biên giới. Qua đó giúp tăng cường hơn nữa sự hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bao gồm cả tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia giữa hai nước. Thưa quý vị, đến hẹn lại lên, Xuân Quê Hương là chương trình thường niên do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức, dành cho kiều bào ở khắp nơi trên thế giới trở về quê hương đón Tết Nguyên đán. Đây là sự kiện được cộng đồng người Việt Nam sinh sống và làm việc ở nước ngoài quan tâm và chờ đón. Xuân quê hương không chỉ là món quà cho Việt kiều ở khắp nơi trên thế giới vào dịp cuối năm, đáp ứng tâm

Nam nồng hậu, mến khách. Chào mừng đến với Việt Nam. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi.